Thủ tướng Chính phủ đã quyết định tặng giải vàng chất lượng quốc gia năm 2018 cho 22 doanh nghiệp.
Và tặng giải thưởng chất lượng quốc gia năm 2018 cho 53 doanh nghiệp.
Đây là thông tin từ buổi họp báo Giải thưởng Chất lượng Quốc gia năm 2018.
Sáng 18 tháng 6, Bộ Khoa học và Công nghệ chủ trì họp báo lễ trao giải thưởng chất lượng quốc gia.
Giải thưởng chất lượng quốc tế châu Á Thái Bình Dương năm 2018.
Theo đó, trong khuôn khổ lễ trao giải thưởng chất lượng quốc gia 2018 sẽ diễn ra các hoạt động chính.
Như tham quan khu trưng bày sản phẩm của doanh nghiệp, tọa đàm doanh nghiệp đổi mới hệ thống quản trị.
Hướng tới phát triển bền vững.
Giải thưởng chất lượng quốc gia đã thu hút được sự quan tâm đặc biệt và tạo được uy tín đối với các doanh nghiệp.
Cơ quan quản lý cũng như người tiêu dùng trong xã hội, tôn vinh xứng đáng những doanh nghiệp đạt thành tích xuất sắc.
Trong việc nâng cao chất lượng sản phẩm, dịch vụ, năng lực cạnh tranh và hiệu quả hoạt động.
Hội nhập với nền kinh tế khu vực và thế giới.
Lễ trao giải sẽ diễn ra vào ngày 23 tháng 6 tại Hà Nội.